Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Lộc Ninh.
Đã bắt giữ được Nguyễn Văn Thịnh, chú tại ấp Hưng Thủy, xã Lộc Thịnh, huyện Lộc Ninh.
Là nghi can trong vụ đâm chết anh Trương Thanh Phúc, chú ấp Hưng Thịnh, xã Lộc Thịnh.
Như chúng tôi đã đưa tin, vào chiều ngày 21 tháng 11, Nguyễn Văn Thịnh đến nhà vợ cũ.
Tại ấp 2 xã Lộc Hưng để tìm anh Trương Thành Phúc.
Tại đây Thịnh đã rút con dao nhọn mang theo đâm anh Phúc tử vong.
Nhận tin báo, cơ quan công an đã phối hợp khám nghiệm hiện trường tử thi.
Và tổ chức truy bắt Nguyễn Văn Thịnh.
Đến 20 giờ tối qua, khi đối tượng vừa lẻn về nhà lấy đồ để tiếp tục bỏ trốn.
Thì bị lực lượng công an mật phục vây bắt.
Khi phát hiện lực lượng công an, đối tượng đã khóa trái cửa cố thủ bên trong.
Sau thời gian vận động đầu thú không được, lực lượng công an đã phải phá cửa áp sát bắt giữ đối tượng.
Lực lượng công an, bộ đội biên phòng và hải quan của tỉnh Quảng Bình.
Vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng người Lào.
Đang vận chuyển 304 viên ma túy tổng hợp qua biên giới.
Vào sáng ngày 21 tháng 11 tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng và đội kiểm soát hải quan Quảng Bình.
Bắt quả tang hai đối tượng người Lào là Kẹo La Khon Vin Kham Pasert và Tích Sĩ Hạp Pan Nha.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới.
Theo hướng từ Lào về Việt Nam.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tại hiện trường hơn 300.000 viên ma túy tổng hợp.
Được cất giấu trong các túi bóng và một số tăng vật liên quan.
Công an huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ ba đối tượng.
Là Trần Xuân Lập, Nguyễn Xuân Vang và Hoàng Phi Nam.
Cùng quê ở tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra, vào ngày 17 tháng 11, Lập rủ Vang đi tìm nhà dân.
Để trộm cắp tài sản.
Khi đến địa bàn xã An Lập, huyện Dầu Tiếng thì phát hiện nhà bà Nguyễn Ngọc Yến.
Khóa cửa ngoài, không có người ở nhà nên Vang đứng cảnh giới cho Lập.
Cắt khung cửa sổ, đột nhập, phá kết sắt lấy trộm được 110 triệu đồng.
Và 73 chỉ vàng các loại, tổng giá trị tài sản khoảng 50 triệu đồng.
Sau khi lấy được số tài sản trên, các đối tượng đã đem đến bán.
Tại các tiệm vàng trên địa bàn thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
và thành phố Hồ Chí Minh để lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Lập gửi 50 triệu đồng vào tài khoản của Nam nhờ cất giữ dùm.
Lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ được các đối tượng.
Khi các đối tượng này đang lẩn trốn tại thành phố Thuận An.
Đồng thời thu hồi được một số tiền vàng tang vật của vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết hiện đang tạm giữ.
Bốn đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Rạng sáng ngày 20 tháng 11, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phan Thiết.
Đã phối hợp với công an xã Hàm Mỹ, huyện Hàm Thuận Nam.
phát hiện hai đối tượng điều khiển xe máy biển kiểm soát tám mươi sáu c một trăm năm mươi chín nghìn chín trăm mười ba
Với nhiều nghi vấn nên đã mời về trụ sở công an làm việc.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Lên sinh năm 1994 và Trần Ngọc Lâm sinh năm 1992.
Cả hai cùng trú tại phường Đức Long, thành phố Phan Thiết.
Chiếc xe máy trên là do chúng vừa trộm được của một nhà dân.
Trên địa bàn xã Tiến Lợi, thành phố Phan Thiết.
Và đang trên đường đưa về nhà trọ ở xã Hàm Mỹ, huyện Hàm Thuận Nam cất giấu.
Thì bị bắt.
Tiếp tục đấu tranh, Lên Lâm khai nhận đã cùng với Nguyễn Văn Hậu.
Sinh năm 2006, trú tại phường Đức Long, thành phố Phan Thiết.
Đã thực hiện trót lọt trên 10 vụ trộm cắp xe máy, tài sản.
Sau khi chúng trộm được đã bán cho hai đối tượng gồm Nguyễn Ngọc Hiền.
Sinh năm 1992, trú tại phường Xuân An, thành phố Phan Thiết.
Và Nguyễn Thanh Hóa, sinh năm 1995, trú tại phường Phú Tài, thành phố Phan Thiết.
Để lấy tiền tiêu xài.
Đến nay, công an thành phố Phan Thiết đã thu hồi được 6 chiếc xe máy.
Là tan vật trong những vụ trộm cắp của các đối tượng này.
Để làm thủ tục trao trả cho các bị hại.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Phan Thiết.
Tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý theo quy định.
Sau thời gian tích cực điều tra, Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đã kết luận điều tra, đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố 5 bị can về tội cưỡng đoạt tài sản.
Năm bị can gồm Lý Học Khình sinh năm 1992, Trần Tuấn Hưng sinh năm 2000.
Hồ Nhật Vinh sinh năm 1984, Lai Phương Nam sinh năm 2000.
Và Lý Ngọc Thanh sinh năm 1992, cả năm trú tỉnh Đồng Nai.
Theo kết luận điều tra ngày 8 tháng 4 năm 2021.
Tại quán spa Song Sinh ở xã Túc Trưng, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Lý Học Kình với sự giúp sức của Vinh, Thanh, Hưng và Nam.
Đe dọa ép buộc chị Trần Thị Phương Ngân, sinh năm 2002, quê tỉnh Đồng Nai.
Lê Ngọc Lan Anh sinh năm 1999 và Huỳnh Thị Loan sinh năm 2000.
Cả hai quê tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đóng phạt mỗi người 5 triệu đồng.
Nhằm chiếm đoạt số tiền trên.
Không dừng ở đây, nhóm này còn đe dọa ép buộc chị Phạm Thị Thanh Hiền.
Phải ghi giấy cầm đồ nhằm chiếm đoạt điện thoại di động của Hiền.
Tổng giá trị tài sản các bị can cưỡng đoạt là 43 triệu đồng.
Thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Chuyển sang một số tin tức về giao thông.
Để ngăn chặn hành vi gian lận trong thi sát hạch cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ.
Sắp tới, Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ thực hiện biện pháp mạnh.
Đáng chú ý là đơn vị này sẽ yêu cầu không cấp giấy phép lái xe trong vòng 5 năm.
Đối với người có hành vi gian lận trong thi sát hạch.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã có văn bản yêu cầu Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo các hội đồng sát hạch phối hợp với trung tâm sát hạch, cơ sở đào tạo lái xe theo dõi, kiểm tra.
Có biện pháp ngăn chặn các đối tượng sử dụng điện thoại di động, thiết bị truyền tin để gian lận trong quá trình sát hạch.
Các trường hợp vi phạm sẽ bị lập biên bản trình giám đốc sở ra quyết định không cấp giấy phép lái xe.
Trong thời hạn 5 năm theo quy định.
Các sở giao thông vận tải cũng chỉ đạo trung tâm sát hạch lái xe cần kiểm tra các camera lắp trong phòng sát hạch lý thuyết.
Sân sát hạch, bảo đảm giám sát toàn bộ các máy tính trong phòng sát hạch lý thuyết, các bài sát hạch trong sân sát hạch theo quy định.
Còn tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tiến hành trao trả gần 5,8 kg vàng là tang vật.
Trong vụ trộm cắp tài sản xảy ra tại hiệu vàng Anh Trung ở thị xã Hoài Nhơn.
Với quyết tâm không để đối tượng tiếp tục phạm tội, bảo vệ sự bình yên cho nhân dân.
Công an tỉnh Bình Định đã nhanh chóng truy bắt được đối tượng sau hơn 4 ngày gây án.
Đây là toàn bộ tang vật của vụ trộm hơn 5,8 kg vàng xảy ra tại thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Số tài sản rất lớn và có nhiều chủng loại khác nhau nên phải mất khá nhiều thời gian cơ quan tố tụng.
Mới hoàn tất quá trình xử lý theo quy định của pháp luật.
Tổng cộng có đến hàng trăm sợi dây chuyền và hàng ngàn chiếc nhẫn cùng đồ trang sức bằng vàng.
Hoặc có đính vàng. Tuy số lượng rất nhiều và có những món đồ trang sức rất chi tiết.
Tuy nhiên, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã bỏ nhiều thời gian, công sức.
Để phân loại và đánh số thứ tự từng món, không để xảy ra thất lạc một chút tài sản của người dân.
Trước đó, rạng sáng ngày 12 tháng 5 năm 2021, ông Nguyễn Anh Trung, chủ hiệu vàng Anh Trung.
Ở phường Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn, trình báo về việc kẻ gian đột nhập và lấy trộm một số lượng.
Rất lớn tài sản là vàng và vàng nữ trang. Với quyết tâm cao độ, tranh thủ từng giờ từng phút.
Đến ngày 16 tháng 5 năm 2021, tức là chỉ hơn 4 ngày sau khi xảy ra vụ trộm, lực lượng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh và công an thị xã Hoài Nhơn đã làm rõ, bắt giữ nghi can là Lê Đức Hoàng, 32 tuổi.
Tạm trú phường Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn.
từ đầu năm hai nghìn hai mươi một đến nay đã có hàng trăm vụ an lớn nhỏ được lực lượng công an tỉnh bình định đấu tranh làm rõ

Từ đầu năm 2021 đến nay, đã có hàng trăm vụ án lớn nhỏ được lực lượng công an tỉnh Bình Định đấu tranh làm rõ, bắt.
Đối tượng phạm tội và thu hồi nhiều tài sản trả lại cho người dân.
Phát huy bản chất tốt đẹp, truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bình Định đã và đang nỗ lực hơn nữa.
Để đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự địa bàn, bảo vệ bình yên cho nhân dân.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với Công an huyện Ba Chi.
Đã bắt quả tang tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu được thua bằng tiền.
Tại nhà tròi thuộc phần đất của ông Nguyễn Văn Hoàng ở ấp An Nhơn, xã Vĩnh An, huyện Ba Trì.
Tại hiện trường, lực lượng công an lập biên bản tạm giữ 15 đối tượng có liên quan.
Cùng với ba bộ hột xí ngầu, 5 xe mô tô, 13 điện thoại di động các loại.
Số tiền trên người và trên chiếu bạc thu giữ được là hơn 110 triệu đồng.
và một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong quá trình thi công các công trình xây dựng.
Ngoài việc đảm bảo chất lượng, tiến độ, vệ sinh môi trường.
Thì công tác đảm bảo an toàn giao thông trong khi thi công cũng rất quan trọng.
Bởi nếu như không thực hiện tốt việc này thì rất dễ xảy ra những tai nạn đáng tiếc.
Và phóng sự sau được thực hiện tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đống đất đá trộn bê tông đổ giữa đường không được đơn vị thi công rào chắn.
Cảnh báo nhiều ngày trên đoạn đường bê tông ở xã Ba Khâm.
Trong lúc Phạm Văn Linh, chú thôn Con Dóc, xã Ba Trang lái xe máy.
Chở cây gỗ cồng kềnh đã né đống cát đá trên và va vào xe máy chạy ngược chiều.
Làm anh Phạm Văn U tử vong.
Tuyến đường thị trấn Ba Tơ đi xã Ba Khâm, Ba Trang có vốn đầu tư trên 100 tỷ đồng.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Thành Đạt thi công.
công trình xây dựng của phóng sự sau được phóng sự thay đổi

Hiện đơn vị thi công đang hoàn tất giai đoạn cuối để nghiệm thu công trình.
Tuy nhiên, theo người dân, hơn một tháng qua, đơn vị đổ nhiều đất đá trên đường.
Nhưng không hề có biển cảnh báo và cọc tiêu, dây rào chắn phản quang, đèn báo công trường.
Đây là nguyên nhân dẫn tới nhiều vụ tai nạn giao thông vào ban đêm.
Đoạn đi đường này á, một số đoạn là chưa có hoàn thiện.
Do đó thì là đủ.
Mấy cái đám cát mà trong quá trình là lưu thông của bà con nhân dân trên địa phương á.
Nó vướng rồi là cái bị cái tai nạn, mà do đó là một số cái trường hợp là tử vong.
Theo ghi nhận của phóng viên, cát và đá được đổ thành từng đống giải rác đoạn đường dài trên 2 cây số.
Và đều không có dây rào chắn cảnh báo.
Thì do đất đó rồi đổ này nè.
Tụi em đi.
Lắm. Cực như thế nào.
Dạ thì đất đó rồi đổ cản trở giao thông.
Thì hiện nay là đang trong giai đoạn hoàn thiện con đường.
Thì có một số điểm hiện nay là đổ cát thì nó không đảm bảo an toàn giao thông.
Phía địa phương thì cũng mong muốn đơn vị thi công là các vị trí mà đổ cát đó là phải có biển báo.
Để đảm bảo an toàn cho người dân ở tại địa phương trong vấn đề lưu thông.
Đã có nhiều vụ tai nạn.
Gây thiệt hại về người và tài sản mà một phần nguyên nhân xuất phát từ việc thi công công trình không đảm bảo an toàn giao thông.
Việc này cho thấy vấn đề bảo đảm an toàn giao thông khi thi công các công trình.
Cần phải được các ngành chức năng siết chặt quản lý, kiểm tra hơn nữa.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông, tránh những vụ tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một đối tượng sau khi uống rượu đã cầm rìu ra đuổi chém.
Một thiếu tá công an làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch COVID-19 để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đối tượng bị khởi tố là Y Hải Ayun, trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong những ngày vừa qua tại con hẻm 362 đường Hùng Vương, phường Tân Lập.
Liên tiếp ghi nhận 12 ca mắc covid mười chín nên chính quyền địa phương phải thực hiện lệnh phong tỏa con hẻm.
Để kiểm soát phòng chống dịch bệnh lây lan.
Vào khoảng 17 h ngày 11 tháng 11, sau khi uống rượu cùng với nhóm bạn.
Y Hải đã cầm một cây rìu đến chốt kiểm soát dịch đầu hẻm.
Tại đây Hải đã liên tục chửi bới, thách thức rồi bứt dây phong tỏa, đập phá bàn ghế.
Biển hiệu cảnh báo và yêu cầu lực lượng chức năng phải gỡ bỏ phong tỏa.
Chưa dừng lại, Hải còn vác rìu rượt đuổi chém thiếu tá Mai Đình Thắng.
Cán bộ công an phường Tân Lập đang làm nhiệm vụ tại chốt và rất may đồng chí Thắng kịp thời tránh được.
Nên không bị thương tích.
Ngay sau đó, công an phường Tân Lập phối hợp với đội cảnh sát điều tra tổng hợp công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã khống chế bắt giữ đối tượng Hải.
Liên quan đến vụ án đối tượng đâm nhiều nhát dao khiến bạn cùng phòng trọ tử vong.
Xảy ra tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Nguyễn Bảo Quốc.
Trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, 14 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng giờ ngày 9 tháng 9 năm 2020, sau khi nhậu xong và chuẩn bị đi ngủ.
Thì Quốc nghe thấy tiếng xe máy của Nguyễn Trường Vũ cùng một số người bạn chạy về nhà trọ.
Khó chịu vì tiếng xe máy lớn và âm thanh nói chuyện ồn ào của nhóm bạn Vũ.
Quốc đã nóng giận, lại sẵn có hơi men trong người, Quốc lấy dao hòng ẩu đả với Vũ.
Thấy vậy Vũ bỏ chạy vào phòng trọ, Quốc đuổi theo và đâm nhiều nhát làm Vũ tử vong.
Sau khi gây án, Quốc đến cơ quan công an đầu thú.
Và bị bắt giam cho đến ngày đưa ra xét xử.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hai đối tượng là Trà Thanh Phong và Nguyễn Đức Thu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam khởi tố.
Trước đó, Công an huyện Thăng Bình tiếp nhận đơn tố giác của anh Kiều Minh Hòa.
Về việc bị Phong và Thu lừa chiếm đoạt số tiền lớn.
Theo đơn trình bày của anh Hòa, vào tháng 7 năm hai nghìn.
Vợ anh Hòa bị công an huyện Duy Xuyên bắt giữ về hành vi chứa mại dâm.
Sau đó anh Hòa được Thu giới thiệu gặp Phong để chạy án.
Và Phong đưa ra giá 970 triệu đồng để lo vụ việc.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền thì Phong đã im hơi lặng tiếng và không thực hiện lời hứa.
Công an huyện Thăng Bình đã khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh, bắt giữ hai đối tượng trên.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trà Thanh Phong.
Còn bị can Nguyễn Đức Thu được cho tại ngoại và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Một tụ điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại khu vực rừng tràm thuộc ấp 3 xã Phú Thạnh, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị lực lượng công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Khi thấy sự xuất hiện của lực lượng công an, các đối tượng liền bỏ chạy.
Tuy nhiên 16 đối tượng gồm cả nam lẫn nữ đã bị khống chế bắt giữ.
Tại hiện trường và trên người các con bạc, cơ quan chức năng đã thu giữ hơn 50 triệu đồng tiền mặt.
Bốn điện thoại di động, 9 xe máy các loại và nhiều tăng vật khác.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận.
Sòng lắc tài xỉu trên do hai đối tượng là Hà Nguyên Vũ và Nguyễn Diệp Vũ Linh.
Đứng ra tổ chức dưới hình thức lắc tài xỉu, ăn thua bằng tiền.
Mỗi ván, mỗi con bạc đặt cược từ 100.000 đồng cho đến 1 triệu đồng tiền mặt.
Công an tỉnh Điện Biên vừa triệt phá một vụ án vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt giữ một đối tượng, thu giữ số lượng lớn chất ma túy.
Vào đêm qua tại quốc lộ 6 thuộc địa phận xã Tỏa Tỉnh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an huyện Tuần Giáo tiến hành kiểm tra xe vận tải hành khách biển kiểm soát 27B.
163 chạy tuyến Điện Biên Hà Nội, phát hiện và bắt quả tang một hành khách trên xe tên là Tòng Văn Dính.
sinh năm 1997, trú tại bản Trứng, xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Có hành vi vận chuyển chất ma túy. Khám xét người và hành lý đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ 3 bánh heroin khối lượng hơn 1 kg và 3 kg ma túy đá.
Tòng Văn Dính khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng không rõ danh tính.
Đang trên đường vận chuyển đi tỉnh khác tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, trong cuộc sống gia đình chắc chắn không tránh khỏi những mâu thuẫn khúc mắc.
Thậm chí nhiều lúc tưởng như là đã cùng đường, nhưng việc sử dụng bạo lực, sử dụng vũ khí gây ảnh hưởng.
Đến sức khỏe, thậm chí là cướp đi tính mạng của chính những người thân là điều không thể dung thứ.
Tuy nhiên, thực tế là những vụ án mạng để lại nhiều ám ảnh này vẫn còn tồn tại.
Và nếu như những mâu thuẫn không được phát hiện, giải quyết một cách kịp thời thì nó vẫn còn tiếp diễn.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Hải Dương, địa phương trong thời gian qua xảy ra gần 10 vụ án giết người.
Xuất phát từ mâu thuẫn gia đình. Đặc biệt là trong 2 tháng trở lại đây, số vụ án liên quan có dấu hiệu gia tăng.
Mới đây, ngày 9 tháng 11, trên địa bàn huyện Nam Sách xuất phát từ mâu thuẫn vợ chồng.
Đối tượng Nguyễn Khắc Vương sinh năm 1981 ở thôn Trần Xá, xã Nam Hưng, huyện Nam Sách.
Đã đến tận gia đình bố mẹ vợ ở thôn An Xá, xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách.
Dùng dao đâm nhiều nhát vào người chị Vũ Thị Yến là vợ của Vương, khiến chị Yến bị thương rất nặng.
Không dừng lại ở đó, khi bố mẹ vợ vào can ngăn, Vương còn dùng dao nhọn tấn công.
Khiến cả hai người đều bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Vợ cãi nhau bỏ về đằng bên nhà vợ.
Lúc bảo về không về, mấy lần nó không về xong là nó viết đơn.
Cháu bực quá, lúc giờ đưa tờ đơn là cất đi, nhìn thấy con dao ở trong cái cốp xe.
Có sẵn là mọi lần để gọt hoa quả là bực quá xông vào là đâm.
Trước đó vào tối ngày 8 tháng 11 tại thôn An Lao, xã An Thanh, huyện Tứ Kỳ.
Cũng xuất phát từ mâu thuẫn vợ chồng, anh Nguyễn Văn Sơn.
Sinh năm 1990, ở cùng địa chỉ trên đã dùng xăng đổ vào người vợ là chị Phạm Thị Nhung.
Sinh năm 1997, rồi tự đổ xăng vào mình, sau đó châm lửa đốt.
Thấy bố mẹ bị cháy, con gái của hai vợ chồng đã hô hoán gọi cho người thân và hàng xóm sang giúp đỡ.
Tuy nhiên sau vụ việc, cả hai bị bỏng rất nặng phải đưa lên Viện Bỏng Quốc gia để cấp cứu.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do anh Sơn nghi vợ mình có quan hệ bất chính với người khác.
Thời gian gần đây hai người thường xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Ngoài mâu thuẫn vợ chồng thì mâu thuẫn giữa anh chị em, người thân trong gia đình cũng đã xảy ra.
Những vụ án mạng thương tâm, điển hình như vụ giết người xảy ra tại thôn Nghĩa, thị trấn Lai Cách.
Huyện Cẩm Giang vào chiều tối ngày 24 tháng 10. Do mâu thuẫn giữa anh trai và em gái trong việc phân.
Chia đất, Vũ Văn Sơn đã mua 30 lít xăng về giấu tại khu nhà kho. Đến khoảng 19 giờ cùng ngày, trong.
Lúc em gái Vũ Thị Thủy đang nấu cơm trong bếp thì Sơn xông đến dùng dao gây thương tích đối với.
Chị Thủy, sau đó đổ hai căn xăng lên người nạn nhân và khu vực nhà bếp rồi châm lửa đốt. Hậu quả đã.
Khiến cả hai anh em tử vong. Theo thống kê, từ năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xảy.
Ra 7 vụ án giết người xuất phát từ mâu thuẫn gia đình như mâu thuẫn vợ chồng, anh em, người thân.
Trong gia đình khiến 3 người chết, 10 người bị thương. Với các đối tượng gây ra các vụ án này.
Không phải đối tượng hình sự, không phải đối tượng có tiền án hình sự rồi thì công tác quản lý, rà soát các đối tượng này.
Là gặp rất nhiều khó khăn. Nhất cái thứ hai là xuất phát từ chính các mâu thuẫn này thường là mâu thuẫn bột.
Phát từ thời điểm mà nảy sinh mâu thuẫn cho đến thời điểm gây án thì rất nhanh, gây ra khó khăn trong việc.
Ngăn chặn đối với các hành vi phạm tội khi nó xảy ra. Thời gian tới tiếp tục tham mưu đến ban.
Giám đốc Công an tỉnh để đẩy mạnh hơn nữa các biện pháp đấu tranh phòng ngừa đối với các tội phạm.
Giết người do nguyên nhân xã hội, trong đó có cái vụ việc mà xuất phát từ mâu thuẫn gia đình.
Để hạn chế các vụ việc tương tự xảy ra, ngoài công tác tuyên truyền phòng ngừa của lực lượng công an.
Thì tại địa phương, các cấp chính quyền, các ban ngành đoàn thể, các tổ hòa giải cũng cần phải.
Chủ động nắm và giải quyết kịp thời các mâu thuẫn phát sinh ngay từ cơ sở. Đối với mỗi cá nhân.
Cần phải biết kiềm chế bản thân, sống thượng tôn pháp luật, nâng cao kiến thức kỹ năng trong.
Giải quyết xung đột, mâu thuẫn hàng ngày, không để mâu thuẫn lên đỉnh điểm để tránh những hậu.
Quả đáng tiếc cho bản thân và gia đình, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự của địa phương.